Họ sẽ suy nghĩ so sánh giá cả nhiều hơn.

Bởi vì là mọi người sẽ muốn giữ tiền mặt.

Thì Dulac còn có những cái phần liên quan đến những cái hợp đồng về ký gửi.

Cùng phương thức thanh toán tiền mặt khi nhận hàng COD.

Khi đó thì người tiêu dùng sẽ thật sự là an tâm hơn nữa.

Tiêu dùng bền vững là nằm trong top 5.

Trong đó là tất cả quần áo cũ, vật dụng cũ.
Với lại thông điệp là nếu như mình cứ tiêu thụ quá mức.

Là mình sẽ không có nhiều thời gian.